Thưa quý vị và các bạn, chiều nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án với 4 bị cáo là lãnh đạo cấp cao của công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
Gồm Đinh Văn Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc, Vũ Mạnh Tùng, nguyên Phó Tổng Giám đốc, Nguyễn Hoài Giang, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, Phạm Xuân Quang, nguyên kế toán trưởng.
Các bị cáo bị tuyên phạt từ 4 đến 8 năm tù. Xét tính chất, mức độ hành vi phạm tội của.
Các bị cáo, hội đồng xét xử quyết định phạt bị cáo Phạm Xuân Quang 6 năm tù, Đinh Văn Ngọc 4 năm tù, Nguyễn Hoài Giang 7 năm tù và Vũ Mạnh Tùng 8 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Tòa cũng buộc các bị cáo trả lại cho Hà Văn Thắm số tiền hơn 10 tỷ đồng do ông Thắm phải thực hiện nghĩa vụ.
để sớm được về với xã hội
Thức được hành vi của mình và cảm thấy rất ăn năn, mong muốn được hưởng sự khoan hồng, bản án nhẹ nhất để sớm được về với xã hội. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí toàn cầu GP Bank, Công ty cổ phần Phát triển Điện lực Sài Gòn, Công ty cổ phần MNC và một số đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố bị can đối với 6 đối tượng có liên quan.
Trong đó các bị can Phùng Ngọc Khánh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC, Nguyễn Trọng Hiếu, Giám đốc Công ty Đầu tư và Phát triển Năng lượng Việt Lào, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Điện lực Sài Gòn.
Kim Văn Bộ, nguyên phó giám đốc Công ty Điện lực Sài Gòn, bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trong đó các bị can phùng ngọc khánh chủ tịch hội đồng quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổng giám đốc quản trị tổ
Văn Tâm, quê ở thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, được xác định là dương tính với ma túy.
Công an tỉnh Hải Dương cho biết lái xe khai nhận liên tục sử dụng ma túy đá trong vòng một tuần qua.
Và gây tai nạn trong lúc đang ngủ gật nên không làm chủ được tốc độ, dẫn đến mất lái đâm vào đoàn người đi bộ trong làn xe thô sơ.
Vụ tai nạn kinh hoàng xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 1 trên quốc lộ 5 qua xã Kim Lương, Kim Thành, Hải Dương.
Các nạn nhân gặp nạn khi đang trên đường đi bộ về nhà sau khi đi viếng nghĩa trang liệt sĩ của xã.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã có công điện yêu cầu khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng khu vực xảy ra tai nạn là một điểm đen.
Và yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẩn trương rà soát lại toàn bộ những khu vực như vậy để đảm bảo an toàn cho người dân. Phóng viên của chúng tôi cũng đã có mặt tại đoạn đường.